Ngày 26 tháng 6, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Tư pháp và Thanh tra Chính phủ.
Tổ chức lớp tập huấn bồi dưỡng kỹ năng nghiệp vụ về phòng chống tham nhũng năm hai nghìn hai mươi.
Tại hội nghị, đại diện từ Bộ Tư pháp và Thanh tra Chính phủ đã truyền đạt những kiến thức pháp luật mới.
Nghiệp vụ cần thiết trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật nhằm giúp đội ngũ báo cáo viên nâng cao kỹ năng trong hoạt động tuyên truyền.
Phục vụ có hiệu quả nhiệm vụ được giao.
Luật phòng chống tham nhũng có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Bao gồm 10 chương với 96 điều quy định về phòng ngừa, phát hiện tham nhũng, xử lý tham nhũng.
Luật cũng sửa đổi bổ sung thêm những quy định nhằm cụ thể hóa và đề cao vai trò người đứng đầu các cơ quan đơn vị địa phương.
Các doanh nghiệp, tổ chức ngoài nhà nước trong công tác phòng chống tham nhũng.